Có rất nhiều lý do để người nghệ sĩ biện minh cho việc sử dụng ma túy.
Như ứng phó với lịch làm việc quá sức, để thăng hoa hơn trong âm nhạc, để sáng tạo nghệ thuật.
Tuy nhiên, thế giới đã chứng kiến nhiều tài năng huyền thoại vì nghiện ma túy đã mất đi sự nghiệp và chính mạng sống của mình.
Ở Việt Nam cũng vậy, nhiều nghệ sĩ đã ngã ngựa khi dính vào cái chết trắng. Vào ngày 12 tháng 6 năm 2022, nghệ sĩ Hữu Tín đã bị công an quận 8 phát hiện sử dụng ma túy trong
Ngày 5 tháng 3 năm 2018, sau khi biểu diễn về, ca sĩ Châu Việt Cường, tên thật là Nguyễn Việt Cường, sinh năm 1990.
Quê ở Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, rủ bạn đến một căn hộ tại phường Cống Vị, quận Ba Đình, thành phố Hồ Chí Minh để sử dụng ma túy tổng hợp.
Đến 7 giờ sáng, Châu Việt Cường và người bạn gái sinh năm 1998 ở Chương Mỹ, Hà Nội bị sốc thuốc.
Cường tưởng bạn gái là bà cô tổ nên khóc lóc chắp tay lạy bạn gái.
Sau đó, vì sợ hãi bà cô tổ là ma nên Cường lấy tỏi nhét vào miệng bạn gái để trừ tà.
Kết quả khám nghiệm pháp y cho thấy trong miệng và họng của bạn gái của Cường có đến hơn 30 nhánh tỏi.
Số tỏi này gây tắc phế quản, gây tắc đường hô hấp khiến nạn nhân tử vong.
Châu Việt Cường đã bị khởi tố vì tội vô ý làm chết người.
Tuy nhiên, luật sư đại diện cho gia đình nạn nhân lại gửi đơn đề nghị cơ quan chức năng xem xét khởi tố bị can về hành vi giết người.
Không chỉ mất tất cả sự nghiệp, thậm chí còn phải lĩnh án 13 năm tù về tội giết người.
Cũng vào năm 2007, việc diễn viên hài Dương Đức Hiệp, tức là Hiệp Gà, bị bắt vì tàng trữ ma túy thật sự bất ngờ với khán giả, nhưng lại không bất ngờ với đồng nghiệp.
Không bất ngờ bởi Hiệp dính đến ma túy gần 10 năm nay.
Không bất ngờ cũng bởi một số nghệ sĩ của Việt Nam, nhất là ca sĩ xem ma túy là thuốc lắc, là những thứ để thăng hoa nghệ thuật.
Để nhảy nhót, lắc lư theo tiết tấu mạnh của nhạc thị trường.
Sau khi bị Nhà hát Tuổi Trẻ sa thải, Hiệp Gà sa vào con đường nghiện ngập, tù tội.
Năm 2007, Hiệp Gà bị công an phường Phương Liên, Hà Nội bắt vì tàng trữ heroin.
Ngày hầu tòa, anh đã bật khóc khi nhìn thấy vợ và con gái nhỏ 3 tuổi.
Phiên xử mở tại Ủy ban Nhân dân phường Phương Liên, nơi Hiệp Gà tạm trú chật kín người hâm mộ.
Bạn diễn và người dân xung quanh.
Sau 2 năm nhận án, Hiệp Gà ra tù và đứng lên làm lại từ đầu.
Tuy nhiên, có thời điểm nhiều thông tin lan truyền rằng Hiệp Gà tái nghiện.
Trước tin đồn bất lợi, diễn viên hài gốc Hưng Yên đã lên tiếng phủ nhận.
Và hiện tại Hiệp Gà chỉ đi diễn tỉnh và không còn xuất hiện trên sóng truyền hình như xưa.
Việc dính vào ma túy đã khiến bao mồ hôi để gây dựng trước đó coi như mất sạch.
Nghệ sĩ Thương Tín, người nghiện ma túy vì biến cố.
Đầu qua đời.
Từ một nghệ sĩ tài hoa ngày nào, giờ đây ông đã trải qua cuộc sống khó khăn.
Lý do khiến Thương Tín sa đọa vướng vào chất cấm là vì biến cố người vợ đầu qua đời.
Vì không chịu được cú sốc lớn đó, nghệ sĩ Thương Tín lao vào ma túy.
Có lần lên cơn nghiện, anh đã mượn xe của một nhân viên trong đoàn phim đem cầm lấy tiền chơi ma túy.
Hơn chục năm chìm trong những mê man của cơn nghiện, ông mới rút ra khỏi bùn lầy.
Khi cai nghiện thành công ở quê nhà.
Tuy nhiên, không lâu sau đó, ông lại bị bắt vì tội tổ chức đánh bạc.
Sau thời gian tù tội, Thương Tín bắt đầu trở lại cuộc sống, có thêm một con gái nhỏ 2 tuổi với người vợ thứ tư.
Đó là những câu chuyện quá khứ của nghệ sĩ Thương Tín.
Những năm sau đó, ông chăm chỉ nhận sâu vào phim ảnh.
Cuộc sống hiện tại trong thời gian gần đây của nghệ sĩ Thương Tín không mấy khả quan.
Ông rơi vào biến cố sức khỏe khi bị đột quỵ, phải nhập viện khẩn cấp.
Phải dựa vào tiền quyên góp của các mạnh thường quân.
Dù vượt qua được bệnh tật, nhưng đời sống cá nhân của Thương Tín vẫn rất khó khăn.
Bây giờ thay vì sinh sống trên thành phố, ông về quê cùng vợ con để tiết kiệm chi phí.
Dù vậy, nam nghệ sĩ gạo cội vẫn khao khát kiếm được nhiều tiền để lo cho mình và con gái nhỏ.
Ngày 23 tháng 4 năm 2023, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Công an quận Đống Đa đã ra quyết định khởi tố đối với Bùi Thị Lệ Hằng.
48 tuổi, ở quận Đống Đa, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 3 năm 2023, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Đống Đa.
Làm nhiệm vụ tuần tra đã phát hiện một đối tượng nghi vấn trước số nhà 104 Khâm Thiên.
Kiểm tra người này, cảnh sát xác định Bùi Thị Lệ Hằng đang mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tang vật gần 0,7 gram ma túy tổng hợp.
Tại trụ sở điều tra, Hằng khai nhận đã mua số ma túy trên.
với giá là 500.000 đồng để bán kiếm lời.
Thông tin này lập tức khiến nhiều người ngỡ ngàng.
Vì trước đó, khi giải nghệ, Lệ Hằng từng là gương mặt nữ diễn viên quen thuộc với khán giả trên truyền hình.
Lệ Hằng, tên thật là Bùi Thị Lệ Hằng, sinh năm 1975, quê ở Tuyên Quang. Năm
Năm 1995, cô có vai diễn điện ảnh đầu tiên trong bộ phim Bản tình ca trong đêm.
Năm 1997, tên tuổi của Lệ Hằng vụt sáng với vai Hoài Thatcher.
Trong bộ phim Xin hãy tin em của đạo diễn Đỗ Thanh Hải.
Đây là bộ phim kinh điển nhất về chủ đề đời sống của sinh viên.
Lệ Hằng được đạo diễn Đỗ Thanh Hải chọn vào vai Hoài Thatcher khi chưa tròn tuổi 20.
Và đang là sinh viên năm đầu của Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội.
Bởi thế, ma túy trước sau vẫn là thứ độc hại, nguy hiểm với các nghệ sĩ trong giới showbiz.
Ai khôn ngoan tránh được nó thì sẽ có sự nghiệp lâu bền.
Còn ai không đủ bản lĩnh để vượt qua những sự cám dỗ thì điều họ khó lường tới là sự thất bại về sự nghiệp luôn rình rập.
Kèm theo đó là những bản án dù là người nổi tiếng cũng không thể nào tránh khỏi.
Với những nghệ sĩ dùng thuốc lắc hay ma túy, mỗi người có một lý do riêng.
Nếu như ca sĩ của làng giải trí để chạy sâu được khỏe hơn và để làm chủ những vũ điệu bốc lửa đã tìm đến thuốc lắc.
Thì các sinh viên thanh nhạc lại dùng ma túy để giữ hơi.
Còn với một số diễn viên thì lại coi thuốc lắc là để giữ dáng vẻ cân đối hoàn hảo.
Dù có lý do gì đi chăng nữa thì đó là những quan điểm sai lầm và biện minh một cách vô lối.
Có thể theo guồng quay nghiệt ngã của dòng nhạc giải trí.
Nhiều ca sĩ đã tranh thủ tuổi thanh xuân để kiếm tiền mà bất chấp tất cả.
Nhưng họ đã bị những viên ma túy tổng hợp cuốn họ từ vòng quay này đến vòng quay khác.
Cuốn đến mức làm hỏng thẩm mỹ của một thế hệ khán thính giả.
Những thần tượng ảo, những thứ âm nhạc rẻ tiền và những quan điểm nghệ thuật bệnh hoạn.
Có nhiều ý kiến cho rằng một số sinh viên thanh nhạc dùng doping để giữ hơi và tăng bản lĩnh sân khấu.
Nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ cho rằng để giữ hơi.
Người ca sĩ phải luôn nhớ một điều, đó chính là khổ luyện.
Để thành công, trước hết phải đam mê, phải hiểu biết những gì phía sau tác phẩm.
Phải biết khám phá nghệ thuật.
không một thứ doping nào có thể đổi được thanh nhạc
Có thể đổi được thành công của một đời nghệ sĩ, mà có chăng sự trả giá lớn hơn nhiều lần.
Để lại một tiếng hát cho đời, không và không thể đốt cháy giai đoạn một cách liều lĩnh đến như vậy.
Còn nghệ sĩ ưu tú Minh Hòa thì cho rằng việc diễn viên nọ.
Người mẫu kia dùng thuốc lắc để giữ dáng, đó là sự dối trá.
Bởi như thế hệ với những người như nghệ sĩ Lê Khanh, Lan Hương.
Họ đâu có thứ doping nào ngoài đam mê nghệ thuật.
Và dù tuổi đời họ không còn trẻ.
Nhưng sức diễn của họ vẫn tràn trề và dáng vẻ của họ trên sân khấu không hề nhàm cũ.
Điều quan trọng, theo chị Minh Hòa, là nghệ sĩ phải làm thế nào để luôn đẹp trong mắt công chúng.
Có một điều nữa mà một số nghệ sĩ đã cố tình quên đi là dùng doping.
Dùng ma túy là vi phạm pháp luật nhưng họ vẫn dùng. Đây là điều đáng tiếc.
Có lẽ họ phải gương mẫu về lối sống để xứng đáng với sự hâm mộ của công chúng.